Lần đầu tiên một doanh nghiệp chế biến thủy sản xuất khẩu tại tỉnh Khánh Hòa đã ký thỏa thuận hợp tác với tổ hợp nghề cá Phước Đồng.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, thực hiện chuỗi khai thác, chế biến và tiêu thụ cá ngừ đại dương.
Đây là hướng đi mới giúp ngư dân nâng cao giá trị cá ngừ đại dương.
Hàng năm ngư dân các tỉnh Nam Trung Bộ cập cảng cá Hòn Dớ, nhưng chủ yếu cá được bán cho nậu, vựa, thương lái thường bị ép giá.
Nay tổ hợp tác nghề cá Phước Đồng với 40 thành viên đã ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Hưng, Khánh Hòa.
Thực hiện chuỗi khai thác, thu mua, chế biến, tiêu thụ cá ngừ đại dương.
Xúc là cái giá không biết là một, hai nữa là vô thương lái nó không là kết quả là đồng bộ với nhau. Đó, còn những con tàu bây giờ vô đây thì bây giờ họ cũng đậu đây chưa căng cá. Bây giờ giá cả làm ngoài biển thì không có nhiều. Một chiếc 50-30 con, 40 con nhưng mà vô thương lái là hỏi. Công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Hưng bao.
Tiêu sản phẩm, hỗ trợ quy trình sơ chế, bảo quản sản phẩm cho tàu cá của ngư dân.
Cá được thu mua theo giá thị trường. Nếu lô cá ngừ có 10% sản phẩm đạt chất lượng tốt nhất.
Công ty sẽ hỗ trợ thêm 2 đồng một kg cho toàn bộ lô hàng.
công ty trách nhiệm hiếu hạn thịnh hưng đã ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hiếu hạn thịnh hưng khánh hòa

Mô hình liên kết này thay đổi phương thức mua sản phẩm của ngư dân.
Cá đánh bắt được, ngư dân phải xử lý cá theo hướng dẫn của công ty, làm tăng giá trị lô hàng xuất khẩu.
Ngư dân không bị ép giá nên thu nhập mỗi chuyến đi biển cao hơn.